Mới đây, cuộc thi mỹ thuật Chiến binh diệt Corona do Sở Nghệ thuật Artry phối hợp cùng với Tổ chức Giáo dục Summit Education Service đồng tổ chức với chủ đề.
Chiến đấu với dịch bệnh toàn cầu COVID-19 đã diễn ra phần trao giải với nhiều tác phẩm xuất sắc.
Cuộc thi Chiến binh diệt Corona được phát động trên toàn địa bàn thành phố Hà Nội.
Đối tượng dự thi là các em học sinh, sinh viên từ 4 đến 24 tuổi.
Thông qua việc thể hiện bằng ngôn ngữ tạo hình, các bạn sẽ được thỏa sức sáng tạo để bày tỏ cách nhìn nhận, hiểu biết của mình.
Đối với việc góp phần nâng cao nhận thức của bản thân và gia đình với vấn đề chiến đấu với dịch bệnh COVID-19.
Sau gần 3 tháng phát động, ban tổ chức nhận được 1.327 tác phẩm.
Ban tổ chức đã chọn và trao 19 giải thưởng, bao gồm 4 giải nhất, 4 giải nhì, 4 giải ba, 3 giải tác phẩm yêu thích và 4 giải chiến binh truyền thông.
Cuộc thi góp phần lan tỏa những thông điệp hay, ý nghĩa của chính các em học.
Sinh, sinh viên về cách phòng chống dịch COVID-19.